Đẩy mạnh hơn nữa phong trào quần chúng tự nguyện tự quản tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Yếu tố quan trọng để xây dựng nền an ninh nhân dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hải Dương vừa kịp thời giải cứu bốn mẹ con mắc kẹt trong đám cháy xảy ra trong đêm tối.
Mở đầu bản tin, mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Bạch của thủ tục hành chính. Theo Công an thành phố Hà Nội, trong ngày đầu triển khai, người dân thực hiện tương đối thuận lợi, đã có một số hồ sơ thực hiện thành công.
Quý vị thân mến, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Được xác định là lực lượng làm nòng cốt trong xây dựng mô hình tự quản.
Tự bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Từ đó nhân rộng điển hình tiên tiến và xây dựng phát triển thành mô hình điểm.
Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay đòi hỏi phải tăng cường.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của các lực lượng quân chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Để có thể giải quyết kịp thời các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Cùng với đó, duy trì đẩy mạnh hơn nữa phong trào quân chúng tự nguyện.
Tự quản tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là yếu tố rất quan trọng để có thể xây dựng được nền an ninh nhân dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Là công an viên đã được hơn 20 năm.
Anh Hùng nắm và hiểu rõ về tình hình an ninh trật tự.
Tại xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Khi lực lượng công an chính quy được bố trí về xã.
Anh Hùng vẫn tình nguyện tham gia ở lại công tác, hỗ trợ.
Giúp lực lượng công an giải quyết kịp những vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh trật tự.
Cấp trên là giao phó là công việc.
Chúng tôi ở dưới cơ sở cũng phải hoàn thành, đi hoàn thành.
Tuy rằng cái đồng lương phụ cấp ít ỏi.
Nhưng mà cái trách nhiệm là gánh vác ở dưới thôn nó rất nặng nề.
Còn đối với các thành viên trong ban.
Bảo vệ dân phố thị trấn Trà Xuân.
Họ đều đã gắn liền với công việc này trong rất nhiều năm với tinh thần tự nguyện.
Không kể nắng hay mưa, ngày hay đêm, công việc đều được các thành viên triển khai kịp thời.
Cái thị trấn Trà Xuân là cái thị trấn phức tạp nhất của huyện Trà Bồng này.
Cho nên là có các đối tượng nó manh động.
Như vừa qua là chúng tôi kết hợp với công an thị trấn thu một số hung khí nguy hiểm.
Trên thực tế.
Nếu không có được tính tự nguyện, tự quản thì sẽ khó huy động sức mạnh của lực lượng.
Được ví là cánh tay nối dài của lực lượng công an tại cơ sở.
Bởi chế độ phụ cấp hỗ trợ đối với các lực lượng này là không cao.
Vì vậy, dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã bổ sung điều chỉnh về chế độ chính sách, điều kiện hoạt động.
Đồng thời có các quy định rõ ràng, đánh giá đầy đủ về tính tự nguyện tự quản.
Đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thông qua các tổ tự quản thế này, thông qua cái vai trò gọi là tự nguyện của người dân.
Người dân thấy được cái trách nhiệm của mình tham gia vào mọi cái hoạt động.
Kinh tế chính trị xã hội của đất nước và cả ngay trên cả địa bàn cơ sở.
Cùng với lực lượng công an, cùng với các cái gọi là các lực lượng khác.
Trong để bảo vệ cái an ninh chính trị ở cơ sở hiện nay.
Và quan trọng hơn nữa, để nó phát huy cái gọi là cái năng lực.
Cái tinh thần gọi là cái ý thức tự quản và phát huy cái tinh thần làm chủ quần chúng.
Trong vấn đề quản lý trật tự an toàn xã hội.
Nếu chỉ riêng lực lượng công an nhân dân thôi thì cũng thật sự là khó khăn.
Cho nên là tại sao chúng ta phải huy động sức mạnh của người dân?
Nên bộ luật này sẽ có tác dụng rất đặc biệt là để nâng cao cái nhận thức cho người dân.
Và thứ hai là quy định rõ ràng cái chức năng nhiệm vụ của các cơ quan chức năng.
Bảo vệ an ninh trật tự là ai?
Thế và người dân tham gia vào nữa thì chúng ta sẽ nhân lên cái sức mạnh.
Của dân tộc chúng ta.
Theo tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng, cùng với việc khuyến khích được tính tự nguyện.
Các quy định mới của dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Với những chế độ khen thưởng kịp thời là điều kiện để thu hút nhiều hơn nữa sự tham gia của người dân.
Qua đó để mỗi người dân nhận thức được trách nhiệm cũng như vinh dự của mình.
Cùng chính quyền ngay tại cơ sở.
Chính từng người dân, nếu như họ có ý thức và nếu như họ được khuyến khích tham gia.
Với cái ý thức trách nhiệm cao với cộng đồng thì họ sẽ là lực lượng hỗ trợ.
Tôi nói nhấn mạnh là hỗ trợ lực lượng chuyên trách thực hiện tốt hơn cái chức năng nhiệm vụ của họ.
Thế thì để những người đấy có thể tham gia được thì rõ ràng chúng ta cần phải có quy định.
Về mặt pháp lý hết sức cụ thể để làm sao đó phát huy được cái tính tự giác.
Cái ý thức tập thể, ý thức cộng đồng bảo vệ cái lợi ích chung của những cái người.
Mà vốn dĩ họ không có trách nhiệm phải làm những việc đó.
Dự thảo luật sắp xếp kiện toàn thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách.
Và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng thành một lực lượng thống nhất.
Điều này vừa bảo đảm việc thực hiện nhiệm vụ được đồng bộ, tránh trồng chéo mâu thuẫn.
Cũng như việc kiện toàn lực lượng này sẽ tạo điều kiện tập trung nguồn lực, cơ sở vật chất.
Và bảo đảm điều kiện hoạt động được tốt hơn, thực chất hơn.
Thì hiện nay trên địa bàn cơ sở thì có rất nhiều cái lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở cùng hoạt động.
Và theo quy định của pháp luật hiện hành thì chức năng nhiệm vụ của các lực lượng này.
Có những cái điểm là chồng lấn nhau và do vậy chúng ta cần phải có một cái đạo luật.
Để chúng ta pháp điển hóa, để chúng ta quy định chức năng nhiệm vụ của các lực lượng này.
Đảm bảo cái sự thống nhất để hoạt động có hiệu lực và hiệu quả hơn.
Và là việc chúng ta xây dựng cái luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để bảo đảm phù hợp với quy định của hiến pháp trong việc bảo vệ quyền con người và quyền công dân.
Trong tình hình an ninh trật tự.
Xã hội phức tạp, tội phạm ngày càng tinh vi.
Để có được lực lượng quần chúng tham gia với lực lượng chính quy.
Trong bảo vệ an ninh trật tự là điều cần thiết và cấp bách.
Vì vậy, việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Là đòi hỏi từ thực tiễn, huy động sức mạnh toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và bảo đảm quyền lợi cho lực lượng cơ sở.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Thông tin liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 11 tháng 5.
Tại Tân Bình, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã thông báo truy tìm 5 người liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy tìm.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Vương, sinh năm 2000.
trú tại khu phố 8 phường Bình Tân, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m68, màu da hơi ngăm đen, tóc đen, lông mày đen rậm.
Sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Võ Trung Hậu, sinh năm 1984, trú tại khu phố 3 Tân Thiện, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m67, màu da ngăm đen, tóc đen, lông mày đen rậm.
Sống mũi cao, thể tạng ốm.
Đối tượng Nguyễn Văn Sản, sinh năm 1991, trú tại thôn Thanh Phong.
Xã Tân Thuận, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m67, màu da ngăm đen, tóc đen, lông mày đen rậm.
Sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Nguyễn Tấn Danh, sinh năm 1987, tạm trú tại khu phố 3.
Phường Tân Thiện, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m64, màu da ngâm đen, tóc đen rẽ một mái.
Lông mày đen rậm, sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Hoàng Văn Thuận, sinh năm 1991, thường trú thôn Hiệp Tiến.
Xã Tân Tiến, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m68, màu da hơi ngăm đen, tóc đen, lông mày đen rậm.
Mũi cao, thể trạng vừa người.
Năm đối tượng trên đã có hành vi cùng đồng bọn giết người.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 5 năm 2022 tại xã Tân Bình, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đề nghị các cơ quan đơn vị có liên quan và người dân phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng truy tìm nêu trên, thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Thuận, số điện thoại 02523 428125 hoặc liên hệ số 039.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang truy bắt hàng chục thanh niên.
Mang theo hung khí và bom xăng hỗn chiến ẩu đả trên đường Phạm Văn Thuận thuộc thành phố Biên Hòa.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay, hàng chục thanh niên hẹn gặp nhau trên đường Phạm Văn Thuận.
Đoạn khu vực gần cầu Vạt, phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa.
Tại đây hai nhóm đã xảy ra xô xát.
Sau đó sử dụng bom xăng giải quyết mâu thuẫn.
Trong cuộc hỗn chiến liên tiếp có tiếng nổ lớn nghi giống tiếng súng.
Vụ hỗn chiến đã làm người đi đường một phen hoảng sợ và gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho SEA Games 31.
Vào tối ngày hôm qua, tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đã kịp thời phát hiện và giải cứu thành công bốn mẹ con trong một gia đình.
Tại xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị mắc kẹt trong đám cháy.
Sự việc một lần nữa khiến người dân vô cùng cảm phục về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 14 tháng 5, nhà của gia đình chị Trần Thị Hiền.
Ở xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị cháy.
Tổ công tác đã ngay lập tức phối hợp với người dân tham gia chữa cháy.
Đồng thời thực hiện các phương án giải cứu người dân mắc kẹt ở trong đám cháy.
Tổ tuần tra kiểm soát đã phối hợp cùng với người dân phá cửa phía trước để vào.
Sau đó là sau khi phá cửa thì chúng tôi thấy đám cháy rất là lớn và khói đen.
Không tiếp cận được thì chúng tôi đã di chuyển ra phía đằng sau.
Và hướng dẫn chị Hiền cùng ba cháu nhỏ là đi di chuyển về phía lan can ở tầng 2.
Sau đó chúng tôi cùng với người dân thì đã tiến hành.
Lối thang và tôi và cùng các đồng chí trong đội cảnh sát giao thông, tổ tuần tra kiểm soát.
Thì đã trực tiếp trèo lên lan can tầng 2 và đưa chị Hiền và ba cháu nhỏ xuống đất an toàn.
Đêm qua nhà tôi có xảy ra vụ cháy và khi đó thì tôi không có nhà.
Thì là cũng rất may là có anh em trong đội cảnh sát giao thông huyện Thanh Miện.
Và bà con đã kịp thời ứng cứu và giải cứu được bốn mẹ con ra khỏi đám cháy.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hải Dương đã có nhiều tấm gương dũng cảm, cứu người.
Những hành động, việc làm của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Đã được quần chúng nhân dân vô cùng biểu dương ghi nhận.
Tạo sức lan tỏa mạnh mẽ về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thống kê từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Mưa lũ, sét và sạt lở đất xảy ra trong tuần qua tại các tỉnh phía Bắc đã làm 9 người tử vong.
Ngoài ra thiên tai cũng làm 4 nhà đổ sập, 96 nhà hư hỏng thiệt hại.
Hơn 5 triệu hecta lúa, hoa màu, cây ăn quả bị ngập và gần 48 hecta thủy sản bị thiệt hại.
Chính quyền các địa phương bị thiệt hại bởi thiên tai đang nỗ lực triển khai thực hiện công tác.
Tiếp tục chủ động ứng phó với mưa lũ và khắc phục hậu quả.
Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, trước những khó khăn về tài chính mà nhiều trường học đang phải đối mặt do chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Chính phủ vừa ký quyết định gói vay tín dụng 1.400 tỷ đồng cho các trường mầm non.
Tiểu học tư thục vay vốn.
Để sửa chữa, mua sắm lại trang thiết bị học tập.
Trong đó, nhóm lớp được vay tối đa là 80 triệu đồng, nhóm trường tối đa là 200 triệu đồng.
Với mức lãi suất là 3,3% một năm, thời hạn cho vay tối đa là 36 tháng.
Bên cạnh niềm vui vì đây là động lực giúp các trường có thể hồi sinh.
Thì nhiều thầy cô giáo cũng đang mong muốn sớm tiếp cận được gói tín dụng này.
Sau gần 2 năm chờ đợi, đến nay khi đã được mở cửa trở lại.
Cùng với niềm vui được đón con trẻ mỗi ngày là những nỗi lo.
Về tài chính khi mà cơ sở vật chất đã hỏng hóc cần phải sửa chữa.
Chưa kể đến những trang thiết bị phải mua mới cho phù hợp với chương trình học tập.
Vì vậy khi có thông tin về việc hỗ trợ vốn vay, các giáo viên tại đây tỏ ra khá vui mừng.
Hiện tại là chúng tôi nhận được cái thông tin là có cái gói hỗ trợ từ trên xuống ấy.
Nên thật ra chúng tôi là niềm vui nhân đôi gấp đôi, cũng rất là vui mừng ạ.
Dù đã gần 2.
Tháng mở cửa trở lại sau đại dịch. Tuy nhiên, số trẻ mầm non đi học trở lại chỉ được hơn một nửa so với trước đây.
Nguồn thu giảm sút, trong khi đó hàng tháng ngôi trường này vẫn phải chi trả tiền thuê mặt bằng.
Tiền mua sắm lại trang thiết bị, tiền lương giáo viên.
Vốn vay là điều cần thiết lúc này. Tuy nhiên, thủ tục hành chính rườm rà, giấy tờ vay vốn phức tạp và tốn nhiều thời gian.
Khi được mở cửa trở lại thì những cái gói hỗ trợ như thế này thì rất quan trọng đối với chúng tôi.
Và chúng tôi cũng mong muốn là sẽ được cái sự giúp đỡ làm sao cho để chúng tôi có thể là thực hiện vay được những cái gói như thế này một cách dễ dàng nhất.
Để chính sách hỗ trợ đến với cơ sở giáo dục kịp thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị UBND cấp xã tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các cơ sở giáo dục trong quá trình xác nhận điều kiện vay vốn theo quy định tại quyết định.
Đồng thời, đề nghị Ngân hàng Chính sách Xã hội hướng dẫn hồ sơ, quy trình và thủ tục cho vay đối với các đối tượng vay vốn theo quy định.
Đảm bảo thời gian, rõ ràng, dễ thực hiện, công khai, minh bạch.
Chỉ có nhu cầu chúng ta phải có phương án vay vốn và sau đó thì Ủy ban nhân dân cấp xã xác nhận cho các đơn vị này đã bị ngừng hoạt động tối thiểu là một tháng.
Thì những cái quy định về cái giấy tờ này thì khi mà có xác nhận như vậy thì Ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ chỉ giải quyết trong khoảng từ 5 đến 10 ngày.
Thì các cái thủ tục này sẽ rất là nhanh gọn.
Ngoài hỗ trợ các nhóm lớp, trường mầm non tư thục vay vốn, thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đang phối hợp các bộ ngành khác đề xuất gói hỗ trợ cho giáo viên mầm non, tiểu học chưa được hưởng chính sách với mức hỗ trợ 3,7 triệu đồng một giáo viên.
Những chính sách hỗ trợ là một tín hiệu đáng mừng, góp phần cấp cứu hệ thống giáo dục mầm non tư thục trong giai đoạn khốn khó.
Tuy nhiên, cũng cần lưu ý những vướng mắc để hỗ trợ đạt được đúng mục đích mà ngành giáo dục thực hiện.
Và đạt được đúng nguyện vọng của các trường.